Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ một xe tải vận chuyển hơn 16 tấn hàng may mặc đã qua sử dụng mang nhãn hiệu nước ngoài. Đây là loại hàng hóa cấm nhập khẩu theo quy định của pháp luật.
Trước đó, qua kiểm tra xe tải mang biển kiểm soát 47C17247 do ông Nguyễn Anh Tuấn, trú tại thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển 16.200 kg váy đã qua sử dụng mang nhãn hiệu nước ngoài. Số hàng này được đóng trong 270 bao lác, trọng lượng mỗi bao là 60 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe có xuất trình hai hóa đơn bán hàng của hộ kinh doanh Trần Xuân Trung ở thị trấn An Dương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, xuất bán cho bà Hà Thị Lệ ở thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Tuy nhiên, khi đối chiếu giữa hàng hóa vận chuyển trên xe và trên hóa đơn không trùng khớp với chủng loại và số lượng hàng hóa. Hiện toàn bộ số hàng trên đang được đội quản lý thị trường số 5 tạm giữ để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.